Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Bộ Y tế cho biết có thêm 116 ca mắc COVID-19 tại 11 tỉnh thành phố.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 63 ca.
Còn lại là Bình Dương 24 ca, Hưng Yên 9 ca, Bắc Giang 8 ca, Bắc Ninh 5 ca, Phú Yên 2 ca, Long An 1 ca, Bình Định 1 ca.
Hải Phòng 1 ca và Bắc Cạn 1 ca.
Trong đó 112 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Cũng trong trưa nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thông tin.
Địa phương vừa ghi nhận 81 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tất cả các ca nghi mắc covid mười chín mới đều là nhân viên của công ty winex 2.
Đang ở khu vực phong tỏa quanh công ty này.
Các ca bệnh tập trung ở các khu nhà trọ tại các địa phương gồm thành phố Thủ Dầu Một, thị xã Tân Uyên, thị xã Bến Cát.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Bao gồm Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ và Hà Nam.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Ngành y tế đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai sớm phong tỏa 4 xã Gia Kiệm, Gia Tân 1, 2 và 3.
Để tiếp tục điều tra truy vết xét nghiệm nhanh nhằm cắt các nguồn lây.
Cụ thể vào sáng nay, tỉnh Đồng Nai tiếp tục ghi nhận thêm 11 ca dương tính với COVID-19.
Trong số 11 ca nghi nhiễm mới được phát hiện có một trường hợp đang làm việc tại một công ty may ở xã Phú Cường, huyện Định Quán.
Công ty này có 2.700 lao động. Bước đầu ngành y tế truy vết được 80 F1.
Các lực lượng chức năng sẽ tiến hành khử trùng toàn bộ công ty, yêu cầu công nhân khai báo y tế.
Như vậy, từ tối 26 tháng 6 đến sáng 30 tháng 6, toàn tỉnh ghi.
Ghi nhận 26 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Trong đó có 15 ca bệnh đã được Bộ Y tế công bố.
Theo tin từ Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Bình Dương.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch Trơn Thành đóng trên quốc lộ 13 giáp danh với tỉnh Bình Dương.
Đã kịp thời ngăn chặn một tài xế dương tính với virus SARS-CoV-2 đi vào địa phương.
Theo đó, vào ngày 28 tháng 6, tài xế dương tính với virus SARS-CoV-2 là nam giới.
Đi từ bãi xe trên đường Tam Bình, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Đến địa phận tỉnh Bình Dương rồi di chuyển vào địa bàn huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên quốc lộ 13 cầu Tham Rốt của tỉnh Bình Phước.
Nhân viên y tế yêu cầu tài xế này cung cấp kết quả xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Khi di chuyển qua địa phận tỉnh Bình Phước.
Tài xế này đã đến trung tâm y tế huyện Bầu Bàng test nhanh sàng lọc covid mười chín.
Với 3 lần xét nghiệm đều có phản ứng test nhanh và kết quả PCR cũng khẳng định là dương tính.
Bình Phước là một trong số ít các tỉnh thành trên cả nước chưa ghi nhận ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Để bảo vệ thành quả này, Bình Phước đã thành lập nhiều chốt kiểm soát giao thông.
Và phòng chống dịch covid mười chín ở cửa ngõ tất cả các tuyến đường dẫn vào tỉnh.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật.

Thị trấn Nông Trường Phong Hải, huyện Bảo Thắng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Bảo Thắng.
Bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Sùng Xeo Phừ sinh năm 1999 và Thào Xeo Tráng sinh năm 2002.
Cùng chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Ngay khi phát hiện lực lượng chức năng, hai đối tượng đã để lại xe máy bỏ chạy.
Sau đó đã bị lực lượng công an truy đuổi và bắt giữ.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện một túi ni lông được ngụy trang bên ngoài là hộp bánh.
Bên trong có 286,09 gram chất tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận bản thân là người nghiện ma túy.
Mang số ma túy trên đi bán cho một người không rõ danh tính với số tiền hơn 50 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sùng Xeo Phừ, tổ công tác phát hiện viên nén màu xanh.
Đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp.
Một đường dây cá độ bóng đá với giao dịch một tuần trên 14.
Tỷ đồng vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với phòng an ninh mạng.
Công an tỉnh Đắk Lắc triệt phá.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc quy mô lớn, hoạt động rất tinh vi trong thời gian diễn ra giải bóng đá Euro.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, công an thị xã Buôn Hồ phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện bắt xử lý một đường dây cá độ bóng đá hoạt động rất tinh vi.
Có sự liên kết giữa nhiều đối tượng ở nhiều địa phương.
Số tiền giao dịch hàng ngày lên tới 2 tỷ đồng. Một đối tượng chính đã lấy một trang mạng cấp độ master về rồi chia ra thành các trang tổng, rồi phân ra là nhiều trang máy để đánh bạc cá độ với các con bạc. Mỗi điểm thì đối tượng sẽ giao.
Cho các máy từ 20.000 đến 100.000 một điểm. Các đối tượng tổ chức cái hoạt động phạm tội cũng rất là có quy mô.
Đường dây cá độ bóng đá trên do đối tượng Vũ Văn Trinh.
Sinh năm 1967, trú ở phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Qua quá trình theo dõi, lực lượng công an đã bắt quả tang Trinh và Nguyễn Duy Vọ.
Sinh năm 1969, trú ở phường Thiện An.
Đang tiến hành nhận tiền giao dịch cá độ bóng đá với nhau.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét 15 địa điểm trung gian cá độ bóng đá.
Ở nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và làm việc với các đối tượng liên quan.
Qua khám xét, thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính, 300 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của đối tượng.
Quá trình điều tra, bước đầu đối tượng Trinh khai nhận.
Quản lý tài khoản máy chủ cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trong đó, số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung bình mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công, phân cấp cụ thể.
Phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây, tổ chức chặt chẽ.
Và phải là người có uy tín, tin cậy bảo lãnh.
Thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Có tìm hiểu trên mạng thì có thấy là những cái trang người ta quảng cáo là cho thuê tổng bóng đá. Thì tôi có vào tìm hiểu. Thì qua tìm hiểu thì tôi có liên lạc được với anh Tâm. Thì tôi không biết anh ấy ở đâu. Thì anh ấy cho thuê cái trang tổng cá cược bóng đá. Qua quá trình thỏa thuận là tôi có mua anh ấy một cái trang tổng bóng đá.
Khi hai bên thỏa thuận nên là chia ra những trang con.
Phương thức giao dịch của chúng tôi là khi kết thúc ngày hôm sau thì thắng thua gì.
Thì hai bên liên lạc điện thoại với nhau và trả tiền mặt cho nhau.
Hiện vụ việc đang được phòng công an thị xã Buôn Hồ tiếp tục điều tra, mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Long Xuyên vừa tiến hành tạm giữ hình sự các đối tượng.
Trần Văn Lên sinh năm 1980, Đinh Thanh Phong sinh năm 1997.
Và Trần Hoàng Nhân sinh năm 1987.
Cùng chú tại xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng giờ 15 phút ngày 29 tháng 6.
Trong lúc các đối tượng đang cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền.
Tại quán cà phê thuộc tổ 4 ấp Bình Hòa 1, xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp với công an xã Mỹ Khánh.
Bất ngờ ập vào bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ một tv, 9 điện thoại di động, 6 xe mô tô các loại.
Hơn 31 triệu đồng trên người các đối tượng cùng nhiều tờ phơi.
Với số tiền cáo cược ghi trên phơi là gần 90 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận tụ điểm cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền trên.
Do Trần Văn Lên và Đinh Thanh Phong tham gia tổ chức.
Các đối tượng liên quan đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Tại xóm Bó Lành, xã Cao Thăng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Vừa xảy ra vụ sập giếng nước khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 16 h ngày 28 tháng 6, anh Mạc Văn Sắt sinh năm 1985.
Và anh La Văn Động sinh năm 1994, cùng trú tại xóm Bó Lành, xã Cao Thăng, huyện Trùng Khánh.
Đã leo xuống giếng để kè đá thành giếng thì bất ngờ giếng bị sập.
Người dân đã nhanh chóng có mặt để giải cứu.
Nhưng do giếng sâu, khối lượng đất đá bị sập khá lớn, khó khăn cho lực lượng cứu hộ.
Anh Sắt và anh Động đã tử vong ở đáy giếng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo huyện Trùng Khánh, Ủy ban nhân dân xã Cao Thăng.
Đã hỗ trợ 10 triệu đồng cho gia đình nạn nhân Mạc Văn Sắt là hộ nghèo.
Và hỗ trợ 7 triệu đồng cho gia đình nạn nhân La Văn Đậu.
Vào khoảng 22 giờ tối qua, một vụ cháy đã xảy ra.
Tại một nhà kho chứa giấy cuộn gần khu vực chợ Diên An, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng công an thành phố Nha Trang đã điều 7 xe chuyên dụng đến hiện trường.
Khoảng 2 tiếng sau ngọn lửa được khống chế.
Theo công an huyện Diên Khánh, kho hàng bị cháy là của bà Nguyễn Thị Thúy và ông Võ Thành Hiệp.
Thuê của hợp tác xã nông nghiệp Diên An để chứa giấy cuộn và sản xuất vàng mã, giấy vệ sinh.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên toàn bộ tài sản trong kho hàng rộng 200 m hai đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Xuân Thắng, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại 51/3 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Đức Cường, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.